Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết đơn vị đã triệt phá thành công băng nhóm trộm cắp tài sản trong các container trị giá hàng tỷ đồng.
Cầm đầu ổ nhóm này là Bùi Văn Chiến, ngoài ra còn có 7 đồng phạm trú tại Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan công an đã thu giữ hai xe ô tô tải, một xe ô tô con và gần 650 thùng hàng là khăn vải.
Các đối tượng này khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản của công ty Songwon Vina.
Trong quá trình vận chuyển hàng hóa từ kho ở Long An về đến cảng Cát Lái, tp Hcm.
Công an tp hcm cho biết băng nhóm trộm cắp do Chiến cầm đầu, hoạt động tinh vi, khép kín.
Có tính chất chuyên nghiệp và có sự chuẩn bị để xóa dấu vết nhằm đối phó với lực lượng công an.